Theo đánh giá mới nhất của Bloomberg, các nền kinh tế nhỏ ở châu Á, cụ thể là Đông Nam Á, đã và đang có những bước phát triển đáng kể.
Trong đó, Việt Nam được coi là hình mẫu đối với các quốc gia chuyển từ kinh tế nông nghiệp sang xuất khẩu hàng điện tử.
Theo Bloomberg, với mục tiêu xóa bỏ hình ảnh vùng trũng của khu vực sông Mekong, các nước Đông Nam Á đang đẩy mạnh việc cải thiện cơ sở hạ tầng.
Nhằm thúc đẩy sự tăng trưởng và đa dạng hóa nền kinh tế của họ.
Việt Nam, quốc gia đã có sự chuyển mình từ một nước nông nghiệp thành một nước xuất khẩu hàng điện tử, chính là hình mẫu của khu vực.
Myanmar, Lào và Campuchia cũng đang học theo mô hình thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài của Việt Nam để nâng cao năng lực xuất khẩu.
Trong bối cảnh kinh tế toàn cầu tiếp tục suy trần và viễn cảnh về hiệp định TPP đang nhạt dần.
Có thể ảnh hưởng đến triển vọng tăng trưởng của Việt Nam thông qua các kênh thương mại và đầu tư.
Tuy nhiên, trong báo cáo mới đây, Ngân hàng Thế giới dự báo mức tăng trưởng GDP dự kiến của Việt Nam.
Vẫn sẽ tăng lên 6,3 trong năm 2017 và 2018.